Xinh đẹp và bình yên. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 8 vừa qua, Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 50.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo kinh tế từ 10 quốc gia thành viên Hiệp hội Đông Nam Á.
Và các nước đối tác đã diễn ra tại Singapore.
Trong đó, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã nhất trí tăng cường hội nhập kinh tế một cách sâu rộng.
Để thúc đẩy thương mại tự do thông qua việc ký kết một loạt các hiệp định và nghị định thư quan trọng.
Trong khuôn khổ các hội nghị, các bộ trưởng đã ký kết nghị định thư về gói cam kết thứ 10.
Trong khuôn khổ Hiệp định khung ASEAN về thương mại dịch vụ AFAS.
và gói cam kết thứ nhất của Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo kinh tế của 10 nước ASEAN cũng đã thông qua Hiệp định ASEAN về thương mại điện tử.
Nhất trí về khung tích hợp kỹ thuật số ASEAN DIF.
Đặc biệt, tại Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 50, các bộ trưởng đã đồng thuận đưa ra thông cáo chung.
Tái khẳng định tầm quan trọng của hệ thống thương mại đa phương.
Đồng thời cam kết thúc đẩy các hiệp định thương mại tự do giữa ASEAN với các đối tác.
Bộ trưởng Bộ Thương mại và Công nghiệp Singapore Chan Chun Sing nhấn mạnh.
Những kết quả đáng khích lệ này là nỗ lực của tất cả 10 nước thành viên ASEAN.
Nhằm tạo dựng một môi trường kinh doanh cởi mở và thuận lợi.
Giúp các doanh nghiệp nắm bắt cơ hội kinh doanh trong nền kinh tế tương lai.
Bên cạnh đó, Chủ tịch AM50 Chan Trung Sinh cũng cho biết.
Các nhà lãnh đạo ASEAN cũng đang thúc đẩy một số sáng kiến nhằm tăng cường hợp tác khu vực.
Cụ thể là trong các lĩnh vực kết nối kỹ thuật số, thông quan và du lịch.
Ngoài ra, các bộ trưởng đã có các cuộc nhóm họp với các nước đối tác.
Cũng như tham dự hội nghị Bộ trưởng Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP lần thứ 6.
Hội nghị Bộ trưởng Mekong Nhật Bản lần thứ 10.
Malaysia cam kết theo đuổi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Tuyên bố này vừa được Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đưa ra trong bối cảnh.
Việc ủng hộ CPTPP đang đối mặt với nhiều phản ứng trái chiều trong nội bộ chính phủ.
Đây được xem là sự tái khẳng định về cam kết của chính phủ Malaysia đối với CPTPP.
Và sẽ làm rõ chính sách thương mại của nước này dưới thời chính phủ do Liên minh Hy vọng PH lãnh đạo.
Ông Mahathir nêu rõ, chính quyền tiền nhiệm ở Malaysia đã tham gia ký hiệp định này.
Và Malaysia sẽ theo đuổi thực thi hiệp định.
Logistics là một trong 12 nhóm ngành được chính phủ Việt Nam ưu tiên hỗ trợ, phát triển.
Và ngành này cũng là lĩnh vực kinh doanh hấp dẫn.
Theo Ngân hàng Thế giới WB, tốc độ phát triển bình quân hàng năm của logistics Việt Nam khoảng 14.
Chi phí logistics của Việt Nam tương đương với 20,9% so với GDP.
Trong đó chi phí vận tải chiếm khoảng 59%, cao gấp đôi so với các nền kinh tế phát triển như Trung Quốc, Thái Lan, Nhật Bản.
Để phát triển bền vững, doanh nghiệp logistics Việt Nam cần phải thay đổi và khắc phục những khuyết điểm.
trước khi bước vào chính phủ
Chặng đường đón đầu xu thế cũng như cơ hội tương lai từ sự phát triển của nền kinh tế.
Cụ thể, đưa công nghệ vào vận hành cửa hàng tự phục vụ, kỹ thuật quản trị vận tải giảm khí thải.
Quản trị container hàng hóa bằng trí tuệ nhân tạo, giải pháp nâng hạ hàng hóa giảm tổn thương cho người vận hành.
Thưa quý vị, sự phổ biến ngày càng rộng rãi của Internet cùng với sự gia tăng thu nhập của tầng lớp trí thức.
Đã giúp thị trường mua sắm trực tuyến tại Đông Nam Á trở nên hấp dẫn. Lĩnh vực thương mại điện tử tại thị trường này.
Được đánh giá là có nhiều tiềm năng phát triển với hơn 300 triệu người dùng Internet.
Với tiềm năng này, Đông Nam Á đang trở thành thị trường thương mại trực tuyến phát triển nhanh nhất thế giới.
Trong khoảng từ năm 2015 đến năm 2020.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Với hơn 600 triệu dân, 11 nước, 7 ngôn ngữ chính và khoảng 20.000 hòn đảo.
Đông Nam Á được dự báo sẽ trở thành cột trụ kinh tế thứ ba tại châu Á.
Cùng với Trung Quốc và Ấn Độ vào khoảng năm 2000.
Và việc phát triển thương mại điện tử nhanh chóng hiện nay là điều dễ hiểu.
Mức độ tăng trưởng thương mại điện tử Đông Nam Á dự báo bình quân 37,6% mỗi năm.
Giữa những năm khoảng 2013, 2018, đưa giá trị giao dịch từ 7 tỷ lên 34,5 tỷ.

Đông Nam Á của iPrice, năm 2017 là một năm quan trọng của ngành thương mại điện tử tại thị trường.
Đông Nam Á với tổng giá trị giao dịch lần đầu vượt qua 10 tỷ đô la Mỹ, vượt xa con số 5,5 tỷ đô la Mỹ vào năm hai nghìn.
Đáng chú ý, lượt truy cập các trang thương mại điện tử từ các thiết bị di động đã tăng trưởng trung bình lên đến 19.
Chiếm trên 72% trên tổng lượt truy cập của các trang thương mại điện tử.
Các cuộc nghiên cứu mới đây của Google và công ty đầu tư nổi tiếng của Singapore Temasek Holdings cho thấy.
Nền kinh tế trên nền tảng Internet của khu vực này sẽ tăng trưởng lên tới 200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Chủ yếu nhờ vào thương mại điện tử.
Động lực lớn giúp thúc đẩy thương mại điện tử tại đây là việc số lượng người sử dụng Internet tăng mạnh.
Từ 260 triệu người hiện tại lên 480 triệu người vào năm 2030.
Với dân số trẻ, sự phát triển của các thiết bị như điện thoại di động.
Chúng tôi cảm thấy rất tự tin khi đặt mục tiêu tăng trưởng gấp đôi ở khu vực Đông Nam Á.
Một người dân Đông Nam Á dành trung bình 3,6 tiếng mỗi ngày.
để sử dụng điện thoại. Đây là tần suất cao nhất so với các khu vực khác trên thế giới.
Trong khi đó, trung bình một người Đông Nam Á dành khoảng 140 phút mỗi tháng để mua sắm online, gấp đôi so với Mỹ.
Trên thực tế, tốc độ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ của Đông Nam Á những năm gần đây.
Đã khiến nơi đây trở thành vùng đất đầy tiềm năng tại châu Á.
Thu hút hàng tỷ đô la vốn đầu tư vào các công ty khởi nghiệp công nghệ start up.
Một luồng đầu tư chưa từng thấy đã đổ vào vùng này từ năm 2014 và năm hai nghìn.
Đã trở thành một năm sôi động nhất với những công ty nổi lên, công ty bỏ cuộc và công ty chuyển đổi hay sáp nhập.
Thể hiện sự cạnh tranh quyết liệt để chiếm lấy thị phần trong một thị trường thương mại điện tử đang trên đà tăng trưởng nhanh chóng.
Cuối tháng 7 năm ngoái.
Nhà thương mại điện tử lớn nhất thế giới Amazon đã chính thức thâm nhập vào Đông Nam Á.
Bằng cách cho ra mắt dịch vụ giao hàng nhanh mang tên PriceNow tại Singapore.
Với dịch vụ này, người tiêu dùng Singapore đặt hàng trực tuyến và nhận hàng ngay trong ngày.
Thậm chí trong vòng vài giờ đồng hồ, tùy mức phí và tùy loại hàng.
Prime Now vẫn chưa phải là dịch vụ giao hàng nhanh nhất của Amazon.
Hiện tại, dịch vụ này chỉ dành cho các thành viên có thẻ Prime.
Nhưng Amazon sẽ nhanh chóng phổ biến đến mọi người tiêu dùng ở Singapore và tặng khách hàng các cơ hội trải nghiệm miễn phí.
Ngay sau thông tin có sự xuất hiện của ông lớn bán lẻ thương mại điện tử Amazon.
Alibaba, nhà bán lẻ trực tuyến hàng đầu Trung Quốc, đã nhanh chóng rót thêm 2 tỷ đô la Mỹ vào nhà bán lẻ trực tuyến Đông Nam Á Lazada.
Cuộc chiến tranh giành thị phần thương mại điện tử tại Đông Nam Á đã bắt đầu diễn ra.
Toàn cầu hóa là chiến lược của Alibaba và Đông Nam Á là một khu vực đóng vai trò quan trọng trong chiến lược phát triển toàn cầu của tập đoàn.
Tính từ thời điểm đầu tư vào Lazada, Alibaba đã rót 1 tỷ đô la Mỹ nhằm nâng tỷ lệ sở hữu cổ phần lên 83% tại Lazada.
Trước đó vào tháng 4 năm 2016, Alibaba đã mua 51% cổ phần của Lazada với giá 1 tỷ đô la Mỹ, đẩy tổng mức đầu tư của họ vào thị trường Đông Nam Á lên hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Lazada hiện đang có hoạt động tại Singapore, Indonesia, Malaysia, Thái Lan, Việt Nam và Philippines.
Thị trường thương mại điện tử Đông Nam Á cũng hấp dẫn nhiều nhà đầu tư lớn khác.
Mới đây nhất là khoản đầu tư trị giá
150 triệu đô la của tập đoàn du lịch trực tuyến hàng đầu của Mỹ Expedia và công ty khởi nghiệp về đặt phòng trực tuyến Đông Nam Á Traveloka.
Tencent, nhà quản lý mạng xã hội lớn nhất Trung Quốc WeChat, cũng đã đầu tư vào Sea, tập đoàn sở hữu trang thương mại điện tử Shopee.
Gần đây, trang thương mại điện tử lớn thứ hai của Trung Quốc JD.com cũng ký thỏa thuận với VNG đầu tư vào Tiki của Việt Nam.
Trong khi đó, tại thị trường thương mại điện tử Việt Nam, theo báo cáo của Topica Founder Institute, khoảng 291 triệu đô la Mỹ đã được rót vào các start-up Việt trong năm 2017, tăng 42% so với năm 2016.
Trong đó các start up trong lĩnh vực thương mại điện tử dẫn đầu danh sách thu hút vốn đầu tư.
Cái việc mà áp dụng thương mại điện tử vào các cái doanh nghiệp càng ngày càng phát triển nhanh thì đấy là xu hướng tất yếu. Chúng ta thấy rằng là bây giờ không phải là chỉ những các cái doanh nghiệp mà làm các cái trang thương mại điện tử bán hàng ở trên mạng.
Các doanh nghiệp thương mại điện tử. Bây giờ chúng ta thấy rằng là phần lớn các cái doanh nghiệp đều có cái trang thương mại điện tử của mình kèm theo việc bán hàng trực tiếp.
Thế thì cái việc áp dụng thương mại điện tử vào các doanh nghiệp sẽ càng ngày càng lan rộng.
Tôi nghĩ sẽ đến một lúc mà tất cả các thương mại của chúng ta tại Việt Nam cũng như trên toàn thế giới sẽ đều sẽ liên quan đến thương mại điện tử.
Và đấy là cái xu hướng tất yếu.
Sức hấp dẫn của thị trường thương mại điện tử Việt Nam còn được thể hiện ở sự xuất hiện của đại diện Amazon nằm trong sự kiện Diễn đàn toàn cảnh thương mại điện tử Việt Nam năm 2018.
Với động thái đầu tiên mà người khổng lồ trong ngành thương mại điện tử thế giới thực hiện ở thị trường Việt Nam là hết sức ấn tượng.
Điều này đã cung cấp công cụ, hệ sinh thái để hỗ trợ các nhà sản xuất, các nhà xuất khẩu tại chỗ ở Việt Nam.
Với sự hỗ trợ của công nghệ.
Các nhà sản xuất có thể xuất khẩu tại chỗ nhiều mặt hàng ngay thông qua Amazon mà không cần nhà kho hay hàng hóa tại Mỹ và các nước trên thế giới.
Trên thực tế thì khách hàng của Amazon đến từ 180 quốc gia và những người bán hàng trên Amazon cũng có mặt tại 172 quốc gia, trong đó có cả Việt Nam.
Do đó, Amazon đang xây dựng đội ngũ nhân viên hỗ trợ tại Đông Nam Á để hỗ trợ các doanh nghiệp, các nhà sản xuất xuất khẩu trên nền tảng của Amazon.
Chúng tôi thì sản xuất và bán các sản phẩm quần áo, đồ trang sức và phụ kiện của phụ nữ. Những cái sản phẩm.
Nó độc đáo từ thiết kế cho đến chất liệu. Tôi sử dụng cái công cụ fulfillment của Amazon, tức là hoàn thiện đơn hàng của Amazon, giúp chúng tôi là vận chuyển hàng trong vòng 1 đến 2 ngày.
Thì đấy là cái công cụ cực kỳ hữu hiệu.
Một trong những thách thức lớn nhất với sự tăng trưởng của nền kinh tế Internet tại Đông Nam Á là thiếu nhân lực bản địa.
Điều này dẫn tới việc mở cửa cho các trung tâm công nghệ tại những khu vực khác như Trung Quốc, Ấn Độ và Mỹ, nơi những nhân lực hàng đầu luôn sẵn có.
Mặc dù có nhiều khó khăn và thách thức, tương lai để phát triển thương mại điện tử vẫn rất tươi sáng cho các doanh nghiệp trong khu vực ASEAN, đặc biệt là khi có sự hỗ trợ từ chính phủ và các tổ chức giáo dục.
Theo Google, sự thành công của các start-up thương mại điện tử tại khu vực này còn phụ thuộc phần lớn vào việc các giám đốc điều hành phát triển công ty như thế nào trong bối cảnh nền kinh tế Internet đi dần tới bước trưởng thành.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm đất nước Thái Lan để khám phá thị trấn nhỏ xinh đẹp Pai.
Nơi đây không quá ồn ào tấp nập như những khu du lịch khác, nhưng lại hấp dẫn du khách bởi vẻ đẹp mộc mạc.
Giản dị và yên bình.
Được bao bọc quanh bởi những dãy núi cao, quanh năm có khí hậu ôn hòa dễ chịu, thị trấn Pai sẽ là điểm du lịch lý tưởng đối với những du khách ưa thích sự mới mẻ nhưng không quá xô bồ và cuồng nhiệt.
Thị trấn Pai nằm lặng lẽ tại một vùng cách thành phố Chiang Mai, Thái Lan 130 km về phía bắc, mang một vẻ đẹp cổ kính, yên bình và dành cho những ai thật sự muốn trốn khỏi thế giới ồn ào bên ngoài.

Sau khi bước xuống xe, bạn hãy lang thang trên những con đường trong thị trấn để có cái nhìn tổng quan về nơi đây.
Trong trẻo, hiền hòa, thoảng hương hoa thơm ngát. Dạo phố đêm, bạn sẽ được thưởng thức nhiều thể loại âm nhạc được phát ra từ những nhà hàng dọc hai bên đường, từ những ca sĩ đang hát trong quán bar đến những chàng trai gảy đàn guitar say sưa trên phố.
Từ giã những thành phố du lịch ồn ào, tạm biệt những khói bụi của khu công nghiệp, vài ba ngày bình yên trốn trong thị trấn Pai chắc cũng sẽ giúp bạn tìm thấy một góc thanh bình trong tâm hồn mình.